Giải bắn súng vô địch quốc gia năm 2019 đang diễn ra tại Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia Hà Nội.
Đây là giải đấu để chuẩn bị cho các tay súng hướng tới SEA Games 30 tại Philippines.
Giải bắn súng vô địch quốc gia năm nay có 228 vận động viên với 118 vận động viên nam và 110 vận động viên nữ.
Tới từ 13 tỉnh, thành, ngành có phong trào tập luyện bắn súng mạnh trên khắp cả nước.
Các đoàn như Hà Nội, Thanh Hóa, Quân đội, Bộ Công an vẫn nhận được sự đánh giá cao cùng những kỳ vọng cho những màn phá kỷ lục quốc gia.
Đáng tiếc, những xạ thủ hàng đầu của Việt Nam như Trần Quốc Cường hay Hoàng Xuân Vinh không tham dự.
Vì đang trong quá trình tập trung cho các giải quốc tế giành vé đi Olympic 2024.
Do đó, giải vô địch bắn súng năm nay là cơ hội cho các tay súng trẻ thể hiện mình nhằm có suất vào đội tuyển quốc gia.
Giải đấu sẽ kết thúc vào ngày 10 tháng 10 với 14 nội dung thi đấu của nam, 10 nội dung của nữ và 4 nội dung hỗn hợp nam và nữ.